Sau sự việc đau lòng liên quan đến quy trình đón nhận trẻ tại trường tiểu học Gateway và mới đây nữa là vụ việc giáo viên nhốt học sinh trong tủ quần áo tại một trường mầm non.
Thành phố Hà Nội vừa có công văn yêu cầu các trường tập huấn kỹ năng xử lý tình huống sư phạm đến 100% cán bộ giáo viên.
Các tình huống bao gồm kỹ năng ứng xử, giải quyết các tình huống sư phạm trong bối cảnh hiện nay và quán triệt đầy đủ nội dung những văn bản chỉ đạo về công tác bảo đảm an ninh, an toàn trường học.
Hà Nội cũng yêu cầu các trường tuyên truyền để cha mẹ học sinh thấy rõ trách nhiệm trong việc giáo dục giới tính và bảo vệ con em mình trước nguy cơ bị xâm hại.
Các trường cần triển khai ký cam kết với cha mẹ học sinh không giao xe máy cho học sinh khi chưa đủ tuổi, chưa có giấy phép lái xe.
Đối với các trường có học sinh đưa đón bằng xe ô tô, cần lựa chọn đơn vị cung cấp dịch vụ có uy tín, xây dựng quy trình đón nhận trẻ từ gia đình.
Bảo đảm chặt chẽ và thông báo rộng rãi quy trình này đến cha mẹ học sinh.